Điều khiển xe mô tô che biển kiểm soát, mang theo hung khí, dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, rú ga.
Nếu phát hiện thanh niên nào đi xe mang biển kiểm soát của tỉnh Vĩnh Phúc thì sẽ gây sự đuổi đánh.
Đây là hành vi của một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận xuất phát từ việc bị nhóm thanh niên đuổi đánh khi sang huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên Lê Anh Tuấn và Trần Văn Hùng cùng chú tại tỉnh Phú Thọ đã bàn bạc thống nhất lập nhóm Facebook.
Để tìm đuổi đánh nam nữ thanh niên đi xe máy mang biển kiểm soát tỉnh Vĩnh Phúc sang chơi tại thành phố Việt Trì.
Từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1, nhóm thanh niên gồm 22 đối tượng do Trần Văn Hùng cầm đầu.
Đã tập trung ở quán nước đầu cầu Việt Trì thuộc khu 2, xã Sông Lô, thành phố Việt Trì.
Chờ thanh niên đi xe biển đầu số 88 để đuổi đánh.
Trong 4 ngày thì nhóm đối tượng đã chặn đánh, dồn đuổi và hành hung nhiều nạn nhân.
Trong đó thì có 4 nạn nhân bị nhóm đối tượng này đánh gây thương tích phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã khởi tố ba đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Khởi tố 9 đối tượng khác về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.